Tại Thái Lan, ít nhất 27 người đã thiệt mạng và nhiều người khác bị thương sau khi quả bom giấu trong một chiếc xe máy phát nổ bên ngoài một đền thờ thuộc trung tâm thủ đô Bangkok vào tối ngày hôm qua.
Theo truyền thông địa phương, có ít nhất 27 người đã thiệt mạng và hơn 80 người khác bị thương trong vụ nổ này.
Phó Giám đốc Cảnh sát Quốc gia đã xác nhận thông tin về vụ nổ bom nói trên, song không cung cấp thêm chi tiết.
Phóng viên của kênh BBC có mặt tại hiện trường cho biết những chiếc xe máy cháy trụi khung nằm la liệt trên đường phố, trong khi lực lượng y tế và cảnh sát đang nỗ lực đưa người bị thương đi cấp cứu.
Nguồn tin từ cảnh sát Thái Lan cho hay vẫn còn một quả bom thứ hai chưa phát nổ tại hiện trường và hiện cảnh sát đang phong tỏa khu vực và tháo ngòi nổ quả bom này.